các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xác minh, điều tra thông tin vụ việc. Đồng thời, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Ninh Thuận cũng đã có phản ứng kịp thời trước sự việc này.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin nữ du khách Hà Nội bị tấn công dẫn đến thủng màng nhĩ khi đi du lịch.
Tại khu vực Bãi Kinh, xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải.
Bà Phạm Thị Thanh Hường, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Sở đã khẩn trương chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương xác minh.
Bà cũng nói thêm, trách nhiệm của ngành địa phương sẽ cố gắng xác minh rõ để xử lý thỏa đáng vụ việc.
Hiện công an cũng đã vào cuộc và sẽ có kết quả cụ thể.
Qua kiểm tra sự việc thì có một nhân viên phụ trách tại khu vực bãi kinh đã ứng xử không đúng với du khách.
Nên sở đang yêu cầu người này viết bản tường trình để kiểm điểm.
Sau sự việc này, sở sẽ liên lạc trực tiếp với du khách NGL trú tại thành phố Hà Nội để xin lỗi.
Về hành vi ứng xử không đúng của nhân viên đối với chị này.
Cụ thể là sở sẽ có thư xin lỗi.
Bà Phạm Thị Thanh Hường còn cho biết sẽ tham mưu giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch.
Thành lập đoàn thanh tra các hoạt động du lịch ở khu vực Bãi Kinh.
Nhất là các hoạt động du lịch tại công ty cổ phần Casamia Ninh Thuận.
Nếu công ty cổ phần Casamia Ninh Thuận hoạt động không đúng quy định, không đảm bảo an toàn sẽ cho dừng hoạt động.
Trong khi đó, ông Trần Minh Thái, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ninh Hải cho biết.
Sau khi có thông tin về nữ du khách NGL, trú tại thành phố Hà Nội, đi du lịch ở khu vực Bãi Kinh bị hành hung.
Huyện đã lập tức chỉ đạo công an huyện tiến hành xác minh xử lý nghiêm.
Cùng ngày, ông Nguyễn Đình Tuấn, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận.
Đã ký văn bản truyền đạt ý kiến của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trần Quốc Nam.
Giao Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp với Công an tỉnh và các cơ quan, đơn vị liên quan.
Khẩn trương xác minh, làm rõ nội dung phản ánh trên mạng xã hội, có biện pháp xử lý kịp thời, thấu đáo, phù hợp, đúng quy định.
Đồng thời liên hệ có thư xin lỗi đến du khách bị hành hung.
Báo cáo kết quả thực hiện cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chậm nhất vào ngày mười tháng 5 tới.
Trước đó vào lúc 10 h 56 phút ngày 5 tháng 5, tài khoản mạng xã hội của nữ du khách GL đăng thông tin.
Kèm theo đoạn clip dài 59 giây lên Facebook với nội dung phản ánh bị hành hung bởi nhân viên khu du lịch Bãi Kinh Bình Hưng.
Theo bài viết, vào khoảng 15 giờ chiều ngày 2 tháng 5, chị L cùng hai người khác tới khu du lịch Bãi Kinh, huyện Ninh Hải để tắm biển.
Khi đến khu vực này, nhóm của chị L có thuê sắp với giá 150.000 đồng một giờ để vui chơi.
Tuy nhiên khi đang trèo, một nam thanh niên trong nhóm bị lật thuyền sắp.
Sau đó, một nhóm thanh niên khoảng 5 đến 6 người tới tiếp cận và đề nghị nhóm chị L thuê họ với giá 200.
đồng để lái mô tô nước ra cứu người.
Lo lắng đi kèm thời gian giải cứu cấp bách, chị L đồng ý ngay.
Tuy nhiên, thay vì lái mô tô nước ra đưa người trở về trước, họ bỏ mặc bạn chị chơi với tự bơi về bờ, mà lái lướt qua đi lấy sáp.
Khi bạn chị bơi về đến bờ thì mô tô vẫn đang lượn vòng vòng ngoài biển.
Lúc này, nhóm chị L chỉ nói chuyện với nhau về việc tại sao mô tô nước không ưu tiên kéo người bị nạn mà vẫn đang đi tìm sáp.
Thì một anh trong đội mô tô đã tỏ thái độ khó chịu.
Nhận thấy sự việc căng thẳng.
Chị L có lấy điện thoại ra quay lại để lấy bằng chứng bảo vệ bản thân, thì người này bước tới và thẳng tay tấn công chị.
Trong khi chị chưa hề nói bất cứ điều gì xúc phạm tới họ.
Cơn choáng váng và ù tai ập tới ngay lúc đó khiến chị đã mất đà lùi bước.
Sau khi về tới Hà Nội, chị L kiểm tra và phát hiện có cục máu đông ở tai.
Bác sĩ kết luận chị bị thủng màng nhĩ tai trái.
Sự việc trên sau khi được nữ du khách chia sẻ trên mạng xã hội đã thu hút nhiều bình luận.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể nói ngày nay, nhiều người lựa chọn du lịch để nghỉ ngơi và thư giãn sau những thời gian dài bận rộn với công việc, cuộc sống.
Thế nhưng, đôi khi lại không may gặp phải những chuyến du lịch không như mong muốn, như trường hợp của nữ du khách ở Ninh Thuận là một ví dụ.
Vậy làm sao để có một chuyến du lịch an toàn, vui vẻ đúng nghĩa?
Trước mỗi chuyến đi, người dân cần tìm hiểu kỹ thông tin về điểm đến, tour du lịch cũng như công ty du lịch.
Nên lựa chọn dịch vụ đặt tour, phòng khách sạn, vé máy bay của những công ty hoặc ứng dụng du lịch uy tín.
Người dân có thể đề nghị phía đối tác cho xem giấy phép hoạt động kinh doanh, giấy tờ, chứng chỉ hành nghề của công ty lữ hành du lịch.
Người dân cần cảnh giác với các gói du lịch, phòng khách sạn, vé máy bay có mức giá quá rẻ.
Chú ý các dấu hiệu nhận biết website giả mạo thông qua tên miền.
Tên trang giả mạo gần giống website thật nhưng có thêm một số ký tự.
Sau khi đặt phòng khách sạn hoặc vé máy bay, cần xác nhận lại thông tin đặt phòng từ khách sạn đã đặt, thông tin vé máy bay từ hãng.
Khi phát hiện có dấu hiệu lừa đảo.
Người dân nhanh chóng trình báo cơ quan công an gần nhất để xử lý theo đúng pháp luật.
Đối với việc ăn uống, khi vào nhà hàng, mọi người nên xem kỹ bảng giá có sẵn trong menu, sau đó mới gọi các món ăn.
Trường hợp không có menu, khách nên hỏi trực tiếp nhân viên nhà hàng, thậm chí chủ nhà hàng để được thống nhất giá trước khi sử dụng đồ ăn.
Việc làm trên để tránh những nhà hàng không để bảng giá các món ăn, chỉ thể hiện trên hóa đơn thanh toán.
Có trường hợp khách thắc mắc giá lại bị đe dọa hành hung, phải cắn răng trả tiền.
Ngoài ra, khi thanh toán tiền ăn ở các nhà hàng, quán ăn bằng thẻ tín dụng.
Người dân cần kiểm tra kỹ hóa đơn, đề phòng nhân viên cố ý bấm sai số tiền phải trả để chiếm đoạt số tiền chênh lệch.
Trong khi đi du lịch, du khách có thể bị những người bán hàng rong trèo kéo.
Bán các sản phẩm đắt hơn nhiều lần giá trị thật ở các địa điểm du lịch.
Vì vậy, du khách chỉ nên mua hàng khi có giá cụ thể và nên tham khảo giá các mặt hàng trước khi mua.
Để tránh tình huống bị trèo kéo, mời chào chụp ảnh ở các địa điểm du lịch.
Sau đó, thợ ảnh gây sức ép, đòi tiền cao hơn so với thị trường.
Du khách kiên quyết không sử dụng dịch vụ chụp ảnh này khi không có nhu cầu.
Người dân đi du lịch bằng xe cá nhân thì nên gửi vào những điểm được quy định.
Không gửi tại những nơi tự phát, nếu có phải thỏa thuận giá trước.
Nếu du khách có nhu cầu mua sắm, phải tham khảo thông tin về địa điểm mình tới mua.
Khi mua nên hỏi giá kỹ, nếu có dấu hiệu bị chặt chém thì từ chối mua hàng ngay.
Khi xảy ra trường hợp bị ép giá hoặc tranh cãi, du khách nên liên hệ ngay với lực lượng bảo vệ.
Cơ quan quản lý để được hỗ trợ giải quyết.
Có thể nói, mùa hè là thời kỳ cao điểm của du lịch.
Do vậy, các doanh nghiệp du lịch, địa phương trong cả nước đang tích cực triển khai.
Những gói sản phẩm du lịch hè hấp dẫn tới du khách.
Cùng với đó, việc tham khảo, đặt các dịch vụ du lịch trên mạng đã trở nên quen thuộc trong thời đại hiện nay.
Tuy nhiên, bên cạnh mặt tiện ích, còn rất nhiều rủi ro mà du khách phải cảnh giác.
khi mua dịch vụ du lịch ở trên mạng.
Hiện nay, chỉ cần gõ từ khóa tour du lịch giá rẻ, săn voucher giảm giá du lịch.
Sẽ ra hàng loạt các page trên Facebook để đáp ứng nhu cầu của nhiều người.
Nắm bắt được tâm lý khách hàng tham rẻ, thích những địa điểm chụp ảnh, nghỉ dưỡng, du lịch độc đáo mới lạ.
Rất nhiều đối tượng đã giả mạo các công ty du lịch, lữ hành, nhà nghỉ, khách sạn, phòng vé máy bay.
nhằm thực hiện những hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông, cảnh báo về một số hình thức lừa đảo trên không gian mạng.
Lừa đảo combo du lịch giá rẻ đã đứng ở vị trí đầu tiên trong 24 hình thức lừa đảo phổ biến ở trên mạng.
Nắm bắt được xu hướng thích đi du lịch, tận hưởng cuộc sống với chi phí thấp.
Nhiều gói du lịch tặng kèm ưu đãi như ở khách sạn 3 sao, 5 sao, kèm theo vé máy bay, nhà hàng.
Địa điểm vui chơi được bán trên mạng với giá vài triệu đồng, thu hút rất nhiều người mua.
Nhu cầu du lịch của người dân.
Ngày càng gia tăng, nắm bắt tâm lý ưa rẻ mà nhiều kẻ xấu lợi dụng biến nhu cầu giải trí của khách du lịch.
Trở thành miếng bánh kiếm tiền dựa vào các chiêu trò lừa đảo.
Chính vì vậy, mỗi người cần tỉnh táo, tìm hiểu kỹ càng khi lựa chọn hình thức giải trí cho bản thân, gia đình.
Đồng thời, cần báo ngay cho cơ quan chức năng gần nhất nếu xảy ra những sự việc không đáng có.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.